Nhà Trắng vào ngày hôm qua cho hay các cuộc đàm phán về đợt thả con tin mới mà lực lượng Hamas bắt giữ tại dải Gaza đã diễn ra trên tinh thần xây dựng và khả thi.
Tuy nhiên hiện nay vẫn còn rất nhiều việc cần phải làm.
Người phát ngôn Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ John Kirby đánh giá cuộc đàm phán trên mang tính xây dựng khi tạo được khuôn khổ cho một thỏa thuận mới về việc thả con tin.
Điều này thực sự có thể tạo ra sự khác biệt, giúp nhiều con tin được phóng thích, cũng như tạo điều kiện cho việc có thêm hàng viện trợ và giảm bạo lực ở Gaza.
Quan chức an ninh Mỹ cũng nhấn mạnh, giới chức nước này đã có cuộc thảo luận rất tích cực với Qatar, Ai Cập và Israel.
Trong khi đó, Thủ tướng Qatar Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani xác nhận cuộc đàm phán đã đạt tiến triển tốt.
Ông cho hay văn bản về thỏa thuận mới sẽ được chuyển đến Hamas và hy vọng phong trào này sẽ phản hồi tích cực trên tinh thần xây dựng nhằm đạt được một thỏa thuận cuối cùng.
Những ngày gần đây, hàng loạt các cuộc đàm phán có sự tham gia của phái viên của Tổng thống Mỹ về Trung Đông, Brett McGurk, đã tập trung vào việc đảm bảo thả hơn 100 con tin hiện vẫn bị phía Hamas giam giữ, cũng như một khoảng dừng nhân đạo trong cuộc xung đột ở dải Gaza.